Trong một tối ngủ trên ghe bầu ở Tân Châu, ông vô tình nhặt được một trái cây có màu xanh trên sông.
Xé ra ăn, ông thấy loại trái ruột đỏ vàng này có vị ngon, mọng nước nên lấy hột mang về Phú Hữu để trồng.
Vì sợ con cháu trong nhà hái làm mất giống quý nên ông đe.
Đứa nào hái trái cây của ông Bưởi sẽ bị đòn năm roi nghe chưa?
Tên bưởi Năm Roi ra đời từ đó.
Sau này, khi giống bưởi Năm Roi phổ biến khắp vùng quê ông Bưởi, người dân các nơi khác cũng đến xin giống về trồng.
Cứ thế người này truyền cho người kia, giống bưởi vì thế mà nhanh chóng trở thành sản vật quý giá khắp miền đất nước.
Và ngày nay, giống bưởi này trở thành đặc sản.
Hễ nhắc đến bưởi Năm Roi là hầu như ai cũng liên tưởng ngay đến quả bưởi với những múi bưởi thơm, ngọt.
Trong thời gian qua.
Thì ngành nông nghiệp cũng có lập một cái đề án quy hoạch để phát triển cái vùng cây ăn trái.
Trong đó có cây bưởi là một trong những cái cây chủ lực mà chọn để phát triển trong cái thời gian tới.
Bản thân của ngành thì có những cái bước hỗ trợ những cái mô hình như vừa đã nói.
Và đồng thời.
Thì cũng tuyên truyền vận động bà con mình để phát triển cái vùng bưởi đặc sản của huyện.
Bưởi Hồ Lô là bưởi Năm Roi đặc sản Nam Bộ.
Ông Võ Trung Thành, chủ nhiệm câu lạc bộ sản xuất bưởi Hồ Lô, nhà vườn Phú Hữu Thành, xã Phú Hữu, huyện Châu Thành.
Là người đưa ra sáng kiến và đã đăng ký kiểu dáng độc quyền bưởi hồ lô với Cục Sở hữu trí tuệ cuối năm 2000.
Tháng 9 năm hai nghìn.
Ông Thành đã được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen nông dân sáng tạo. Theo ông Thành, bưởi hồ lô ra hoa kết trái từ 1 tháng rưỡi đến 2 tháng. Người trồng bắt đầu định hình cho trái bằng cách thắt dòng dây giữa quả để bưởi có hình dáng như hồ lô.